Công an tp Huế đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Dương Trung Hoài sinh năm 1987.
Trú tại 43 Tam Thai, phường Trường An, tp Huế về hành vi giết người.
thông tin ban đầu được biết vào khoảng hai mươi h ngày mười một tháng mười hai
Hoài cùng với Nguyễn Thanh Sơn sinh năm 1989, trú tại phường Thuận Lộc, tp Huế.
Đến nhà một người bạn ở phường Thủy Biều để nhậu.
Sau khi nghe điện thoại của anh Trần Đại Hiền sinh năm 1985 cùng chú tại thành phố Huế.
Sơn đã rủ Hoài cùng đi đến chỗ anh Hiền đang nhậu.
Tại đây, giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Đến 22 giờ cùng ngày, Sơn đi mua thuốc lá thì nghe tiếng la to nên quay lại.
Thì thấy Hiền bị thương chảy nhiều máu nên đưa đi cấp cứu nhưng Hiền đã tử vong.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố đã có mặt tại hiện trường.
Xác định Hoài là nghi phạm đã bỏ trốn sau khi gây ra vụ án.
Tiến hành điều tra truy xét đến 10 h 30 phút ngày 12 tháng 12.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Huế.
Khống chế bắt giữ được Hoài khi đang thu dọn đồ dùng cá nhân tại nơi ở.